Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khu vực có thời tiết đáng chú ý nhất trong hôm nay và ngày mai là tại khu vực Trung Trung Bộ.
Đêm qua và sáng nay, khu vực này tiếp tục có mưa lớn và lũ tràn về, gây ngập nhiều nơi.
Tại thành phố Huế thì mưa lớn khiến cho nước lũ trên các sông lên nhanh, tràn về khu dân cư.
Trong đêm ngày 14 và dạng sáng ngày 15 khiến cho nhiều nơi bị ngập sâu.
Dù đã nhận được thông báo về mưa lớn, nguy cơ ngập lụt, nhưng hàng ngàn hộ dân tại đây vẫn không kịp chạy lũ.
Đến sáng nay thì mực nước trên sông Hương đạt mức trên báo động 3.
Nước trên sông Bồ sấp xỉ mức báo động 3.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam xuất hiện một đợt lũ lớn nhất từ đầu năm đến nay.
1 giờ sáng ngày hôm nay thì mực nước đo được trên sông Thu Bồn qua phố Cổ đạt trong khoảng là 1,77 m.
Đến 7 giờ sáng nay, mực nước lũ tại đây là 1,52 m, trên báo động 2 khoảng 0,02 m và đang xuống chậm.
Mưa lớn liên tục trong 2 ngày 13 và ngày 14.
Cùng với thủy điện điều tiết lũ khiến cho một số nơi ngập đến mức là 0,7 mét.
Trong ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến phần Bắc của Nghệ An.
Duy trì trời rét với nhiệt độ cao nhất là 21 hai mươi bốn độ.
Mưa chủ yếu xảy ra trong sáng mai.
Từ khu vực Nam Nghệ An đến Khánh Hòa tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Với trung tâm mưa tập trung tại các tỉnh thuộc khu vực Trung Trung Bộ.
Nguy cơ cao xảy ra ngập úng, lũ quét và xa lở đất đá.
Nhiệt độ không vượt quá mức 29 độ.
Đêm nay và ngày mai, không khí lạnh ở phía Bắc sẽ được tiếp tục tăng cường xuống phía Nam.
Khiến cho thời tiết tại Bắc Bộ chuyển nhiều mây hơn, có mưa nhỏ trong buổi sáng.
Từ trưa chiều trời sẽ tạnh giáo.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 20 đến 23 độ, trời rét.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa có mưa rải rác.
Với gió đông bắc cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc cấp 7, cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rông vài nơi với gió đông bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, sóng biển cao từ 3 đến 6 mét, biển động mạnh.
Khu vực thủ đô Hà Nội, nhiều mây, đêm và sáng có mưa, mưa nhỏ rải rác, ngày giảm mưa nhanh.
Với gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 15 đến 22 độ.